Chủ tịch UBND huyện Nam Trà My Hồ Quang Bửu cho biết, vào khoảng 11 giờ ngày 26 tháng 2 đã xảy ra động đất ở khu vực nước xa thuộc xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Theo thống kê ban đầu, chưa có thiệt hại lớn về người và tài sản.
Khi động đất xảy ra có kèm theo tiếng nổ nhẹ trong khoảng 3 giây, đến 13 giờ 5 phút cùng ngày cũng tại vị trí trên lại tiếp tục xảy ra động đất nhưng ở mức độ rung lắc nhẹ hơn.
Vụ động đất trên chưa gây thiệt hại về người và tài sản.
Huyện Nam Trà My đã cử cán bộ xuống địa bàn để nắm tình hình, động viên người dân ổn định.
Viện Vật lý Địa cầu cho biết trận động đất có cường độ 3,9 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần Viện Vật lý Địa cầu đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.